Tin tức giao thông cập nhật liên quan đến vụ việc nhóm thanh thiếu niên tụ tập chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Vừa mới xảy ra trên địa bàn huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Công an huyện Tam Bình đã triệu tập nhóm thanh niên trên để đến cơ quan công an làm việc.
Ngay sau khi phát hiện một nhóm thanh niên đang tụ tập nẹt bô rú ga chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Gây mất trật tự an toàn giao thông tại tuyến đường tỉnh lộ 909, đoạn thuộc ấp An Phong, xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tam Bình đã tiến hành chốt chặn, bắt giữ 10 nam thanh niên.
Có độ tuổi từ 13 đến 18 tuổi, chú huyện Tam Bình và Trà Ôn, đồng thời tạm giữ 7 xe mô tô đã được thay đổi kết cấu hình dáng.
So với ban đầu, không gương chiếu hậu và không biển số. Bước đầu nhóm thanh thiếu niên trên đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Vụ việc đang được làm rõ để xử lý theo quy định.